Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thanh Hóa vừa cho biết, sau 5 ngày nỗ lực khắc phục các điểm sạt lở, đến thời điểm hiện tại thì quốc lộ 15C lên huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa đã thông xe.
Quốc lộ 15C là tuyến đường huyết mạch nối huyện Mường Lát với các địa phương khác của tỉnh Thanh Hóa.
Sau cơn bão số 3, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Thanh Hóa đã huy động tối đa nhân lực phương tiện, san ủi, sửa chữa các điểm sạt lở, tập trung giải tỏa điểm ách tắc còn lại thuộc bản Pá Hộc, xã Nhi Sơn.
Đến 18 h 30 phút ngày bảy tháng 8, tuyến quốc lộ 15C lên huyện Mường Lát đã thông xe.
Theo báo cáo thống kê, quốc lộ 15C bị sạt lở ta luy dương hơn 35 vị trí, gây tắc đường tại 28 vị trí, một số vị trí mặt đường, lề đường bị xáo trôi.